Sử dụng nickname Boss Long Xuyên để điều hành đường dây gái gọi liên tỉnh.
Trần Ngọc Diệp trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này tạm giữ hình sự.
Vào tối 15 tháng 6, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang ba cặp nam nữ.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, xác định Diệp là người môi giới cho ba cặp nam nữ trên.
Diệp khai nhận thông qua mạng xã hội, Diệp đã gửi hình ảnh.
Nhiều gái bán dâm cho người mua dâm lựa chọn và thỏa thuận giá.
Sau đó, người mua dâm thuê nhà trọ và nhắn số phòng để Diệp điều gái bán dâm đến.